Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Dự thảo văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đề ra mục tiêu đến năm 2025, Việt Nam là nước đang phát triển.
Có công nghiệp theo hướng hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Từ mục tiêu này, các địa phương cũng đang tích cực xây dựng chương trình hành động.
Đề ra nhiều nhiệm vụ, giải pháp, khâu đột phá phù hợp với thực tế.
Đáng chú ý, phát triển hạ tầng, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Giảm thiểu ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 là những nội dung được các địa phương đề cập.
Trong chương trình nghị sự của Đại hội Đảng bộ các tỉnh. Nhiệm kỳ.
Nước các cấp, đồng thời là xây dựng một cái đội ngũ cán bộ công chức chuyên nghiệp và đáp ứng được yêu cầu hiện đại, yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Tại tỉnh Bình Dương, đổi mới cơ cấu tăng trưởng và tái cơ cấu nền kinh tế được thực hiện quyết liệt và đạt những thành công.
Từ cụm công nghiệp, tỉnh sẽ phát triển thành các khu công nghiệp khoa học công nghệ.
Khu công nghiệp gắn liền với các khu đô thị.
Đặc biệt, Bình Dương xác định phát triển hạ tầng giao thông là một trong 4 chương trình hành động của nhiệm kỳ 2020-2025. Chương trình hành động cho nhiệm kỳ tới chuyên về cho hạ tầng nhất là hạ tầng giao thông để kết nối cái kinh tế vùng thì.
Chỉ có cái kết nối được cái giao thông vùng thì kinh tế Bình Dương mới tiếp tục đi thêm một cái bước khác. Và song song với cái việc đầu tư hệ thống hạ tầng giao thông thì nghiên cứu về các phương án logistics, phương án vận chuyển theo cái quản lý tiên tiến.
Bình Dương cũng hướng tới xây dựng bộ máy quản lý với tư duy thực sự đổi mới.
Mạnh dạn có những chương trình tiên tiến về đào tạo, thu hút nhân tài.
Nhằm không ngừng nâng cao chất lượng.
Nguồn nhân lực.
Bắc Ninh vừa tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 20.
Nhiệm kỳ qua, tỉnh hoàn thành và hoàn thành vượt mức 19 trên 26 chỉ tiêu.
Cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.
Giá trị sản xuất công nghiệp năm 2020 ước đạt 1.066 nghìn tỷ đồng.
Gấp 1,7 lần năm 2015, đứng thứ nhất cả nước.
Nhiệm kỳ mới, tỉnh xác định 5 nhiệm vụ trọng tâm, 3 giải pháp đột phá.
Trong đó tập trung xây dựng đồng bộ hệ thống cơ sở hạ.
Tầng kỹ thuật và xã hội, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng quan tâm giảm thiểu những ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Bắc Ninh hiện nay có khoảng 37 quốc gia vùng lãnh thổ.
Đang có các chuyên gia nước ngoài, có các doanh nghiệp đầu tư vào Bắc Ninh.
Thì cái sự ảnh hưởng cũng rất là lớn, tỉnh cũng rất là hạn chế nhất.
Cái việc ảnh hưởng dịch bệnh này đến kết quả phát triển kinh tế xã hội.
Và cũng ảnh hưởng đến cái chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Khi xây dựng cái văn kiện này thì hầu hết các địa phương là chưa dự tính tới cái tác động của Covid.
Thì như vậy là các cái hệ thống chỉ tiêu, mục tiêu và các cái giải pháp là tính trong cái bối cảnh là.
Mình đã hoàn thành, cơ bản hoàn thành và vượt các cái mục tiêu chỉ tiêu của nhiệm kỳ trước.
Thì như vậy là trên đà như vậy là bao giờ cũng xác định một cái hệ thống chỉ tiêu.
Mục tiêu phát triển nó cao hơn.
Nó có tính lãng mạn hơn qua theo dõi với những cái sơ thảo ban đầu.
Cho đến nay là đã có điều chỉnh ở mức tăng trưởng nó khiêm tốn hơn.
Bởi vì tính toán tới cái đại dịch Covid.
Dự báo trong những năm tới, Việt Nam và các nước trên thế giới vẫn còn chịu tác động nhiều mặt của đại dịch COVID-19.
Do đó, việc mỗi địa phương tự điều chỉnh các chiến lược và phương thức phát triển.
Nhằm thích ứng với tình hình mới là hết sức cần thiết.